Thưa quý vị, ngoài đầu số 5656 nhận tin nhắn phản ánh tin nhắn rác của gọi rác thì mới đây Bộ Thông tin và Truyền thông đã triển khai thêm đầu số 1.
Để tiếp nhận phản ánh của người dân bằng cuộc gọi để phản ánh cuộc gọi rác, cuộc gọi lừa đảo.
Điều này xuất phát từ thực tế là thời gian qua, tình trạng cuộc gọi rác diễn ra phức tạp, có chiều hướng tăng lên.
Đặc biệt xuất hiện nhiều cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo, giả mạo các cơ quan nhà nước, các tổ chức nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của người dùng.
Và nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng các biện pháp cứng rắn của cơ quan quản lý nhà nước là cần thiết trong việc xử lý vấn nạn này.
Và cùng với đó là sự phối hợp chặt chẽ của các nhà mạng viễn thông và cả sự ủng hộ tích cực của người dân.
Tình hình chung, cảm giác mệt mỏi nhất là đang chờ một cuộc gọi hoặc tin nhắn thì phải anh Phi không ạ?
Em bên thị trường chứng khoán.
Đất nền, bảo hiểm, ngân hàng. Chán luôn mà biết sao giờ.
Tôi một ngày bị khoảng 10 cuộc của các nhân viên công ty tài chính và ngân hàng làm phiền.
Biết mình không nghe là lại dùng số khác gọi liên tục, bị cả mấy năm vẫn thấy bình thường. Hôm nào vui vui thì nhấc máy, để đó họ tự tắt.
Tôi cũng vậy, suốt ngày nhận cuộc gọi mời mua bảo hiểm nhân thọ, rồi bất động sản, giờ thì tư vấn tài chính chứng khoán.
Rất phiền phức toàn lúc chạy xe làm việc. Phải có cơ chế nghiêm ngặt kiểm soát việc này.
Đó là vài trong số rất nhiều những chia sẻ bức xúc của cư dân mạng trước tình trạng bị các cuộc gọi, tin nhắn rác đã gây phiền hà không nhỏ cho người dân.
Thống kê tình trạng sim giác lưu hành trên thị trường, hiện có 5.710 cá nhân sở hữu trên 100 sim, có 261 cá nhân sở hữu trên 1.000 sim.
Thực tế, vấn đề sim giác đã kéo dài hàng chục năm nay, mặc dù đã có nhiều biện pháp, song hiệu quả trên thực tế đến nay vẫn là dấu hỏi lớn.
Trước đó vào ngày 29 tháng 9, Bộ Thông tin và Truyền thông đã công bố kết quả thanh tra tại 7 doanh nghiệp viễn thông di động với mức phạt hơn 1,15 tỷ đồng vì hoạt động quản lý thông tin thuê bao.
Xử lý sim có thông tin thuê bao không đúng quy định, sim sử dụng để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc tăng cường kiểm tra và nâng các chế tài xử phạt là điều cần thiết, bởi đây là vấn đề liên quan trực tiếp đến người tiêu dùng.
Quy định sim chính chủ đã có.
Ra quy định làm gì mà không áp dụng, bắt buộc các nhà mạng khi kích hoạt sim phải có thông tin người sử dụng thôi.
Quá bức xúc, vấn nạn này cơ quan chức năng cần mạnh tay hơn nữa để giải quyết triệt để.
Tôi thấy rất vô lý khi ngày càng siết chặt quản lý thuê bao điện thoại, nhưng tình trạng sim rác ngày càng bùng nổ.
Rất mất thời gian đối với những cuộc gọi kiểu này.
Cần thiết các nhà mạng phải ra soát lần cuối các thuê bao để loại bỏ sim rác hoặc cho phép các thuê bao phản hồi về các thuê bao rác này và nhà mạng trực tiếp xử lý.
Tổng đài 5656 được Bộ Thông tin và Truyền thông triển khai nhằm tiếp nhận phản ánh tin rác, cuộc gọi rác qua tin nhắn.
Tuy nhiên, số lượt phản ánh giảm tới 10,6% so với cùng kỳ năm trước.
Số lượt phản ánh của gọi rác lại có xu hướng tăng khoảng 34.
Và để điều kiện thuận lợi cho người dân trong việc phản ánh, bên cạnh đầu số 5656 thì từ ngày 1 tháng 11.
Người dân có thêm một lựa chọn, đó là gửi tin nhắn hoặc gọi số 15.
Hoàn toàn miễn phí để phản ánh cuộc gọi rác, cuộc gọi lừa đảo.
Khi có các cuộc gọi phản ánh, các nhà mạng sẽ tiếp nhận, phân loại và xử lý các nội dung này.
Người dân khi gọi điện đến đây sẽ được tiếp nhận, giúp đỡ.
Cùng với đó, từ ngày 1 tháng 8 năm 2022, các thuê bao mới đăng ký sẽ phải xác thực qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Điều này được kỳ vọng là giải pháp hữu hiệu nhằm giải quyết dứt điểm tình trạng sim giác.
Đây cũng là nội dung nhận được sự đồng thuận từ cư dân mạng.
Từ giờ có thêm một tổng đài để phản ánh tin nhắn, cuộc gọi lừa đảo.
Mong rằng từ giờ sẽ không phải khó chịu bởi những thứ rác như vậy.

Nhiều địa chỉ tiếp nhận xử lý thông tin người dân khi bị sim giác làm phiền.
Nhưng quan trọng là nhiều người vẫn chưa biết đến hai tổng đài này.
Cần tuyên truyền mạnh mẽ hơn nữa để có thêm nhiều phản ánh, từ đó mới xử lý được.
Rõ ràng, để giải quyết vấn nạn này thì bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan quản lý nhà nước.
Các doanh nghiệp viễn thông.
Thì sự phản ánh trực tiếp từ người dân là điểm mấu chốt.
Bạn đã từng bị tin nhắn rác, cuộc gọi rác làm phiền?
Hãy nhắn tin hoặc gọi đến tổng đài 156 để được hỗ trợ.
Cùng chung tay xóa vấn nạn này.
Bạn suy nghĩ gì về nội dung cư dân mạng hôm nay?
hãy chia sẻ trên fanpage truyền hình công an nhà dân